Trạm kiểm soát biên phòng Mũi Tấn, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định vừa cho biết.
Đơn vị này đã tiếp nhận các ngư dân bị chìm tàu khi đang đánh bắt trên biển.
Trước đó vào ngày 21 tháng 10, tàu cá mang biển hiệu số hiệu BD 97480 TS của ngư dân Lê Văn Ốm.
Chú ở thị xã Hoài Nhơn đang đánh bắt cá tại vùng biển cách đất liền 65 hải lý.
Thì bị chết máy, tàu bị phá nước, sau đó chìm hoàn toàn.
Thuyền trưởng đã phát tín hiệu cầu cứu và yêu cầu các ngư dân mặc áo phao chờ cứu hộ.
Nhận được tín hiệu cứu nạn tàu cá BD 97809 TS của ngư dân Lê Văn Khánh.
Chú ở xã Hoài Mỹ, thị xã Hoài Nhơn đã tiếp cận kịp thời và cứu được cả bốn ngư dân.
Sau khi được cứu, hai ngư dân đã xin sang tàu khác để tiếp tục ra khơi đánh bắt.